Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ông Miyata, Chủ tịch Tập đoàn Tài chính Sumitomo Mitsui SMFG.
Kiêm Chủ tịch Ngân hàng Sumitomo Mitsui SMBC của Nhật Bản.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao ngân hàng đã tham gia thu xếp vốn cho những dự án quan trọng.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, đóng góp thiết thực cụ thể.
Vào phát triển củng cố quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước.
Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam luôn lắng nghe mọi ý kiến, tháo gỡ mọi khó khăn vướng mắc.
Cho các nhà đầu tư Nhật Bản đang làm ăn tại Việt Nam, luôn quan tâm đặc biệt đến việc thu hút đầu tư Nhật Bản vào Việt Nam.
Nhân dịp này, Thủ tướng mong muốn Nhật Bản đẩy mạnh hơn nữa đầu tư vào Việt Nam.
Vươn lên là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Việt Nam.
Thủ tướng vui mừng về danh mục các dự án đầu tư phát triển tại Việt Nam mà ngân hàng SMBC tài trợ vốn.
Đều là những dự án quan trọng quy mô lớn.
Thủ tướng mong muốn ngân hàng SMBC mở rộng hơn nữa quy mô tín dụng cho các đối tác Nhật Bản và Việt Nam.
Đồng thời thông báo về những tín hiệu tích cực trong công tác tái cơ cấu hệ thống ngân hàng ở Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn SMBC tiếp tục mở rộng hơn nữa các hoạt động đầu tư tại Việt Nam.
Tham gia tích cực hơn vào quá trình tái cơ cấu hệ thống ngân hàng Việt Nam.
Nhấn mạnh Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ kinh tế, nhu cầu vốn đầu tư là rất lớn.
Thủ tướng đề nghị SMFG và SMBC cần phát huy vai trò là cầu nối.
Xúc tiến các doanh nghiệp Nhật Bản sang đầu tư tại Việt Nam.
Qua đó, tiếp tục góp phần quan trọng tăng cường quan hệ hợp tác tốt đẹp toàn diện Việt Nam Nhật Bản.
Ông Miyata cảm ơn chính phủ Việt Nam, các bộ ngành, nhất là Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đã tạo điều kiện cho ngân hàng SMBC hoạt động thuận lợi ở Việt Nam.
Cho biết nhân dịp tổ chức kỷ niệm 10 năm thành lập chi nhánh ngân hàng SMBC tại Việt Nam.
Ngân hàng có mời nhiều doanh nghiệp Nhật Bản lớn đến Việt Nam tham dự.
Đây cũng là dịp quan trọng để quảng bá hình ảnh Việt Nam.
Ông bày tỏ mong muốn ngân hàng sẽ mở rộng việc cung cấp vốn ưu đãi cho Việt Nam, nhất là lĩnh vực phát triển cơ sở hạ tầng.
Tham gia sâu hơn nữa vào quá trình kinh doanh tại Việt Nam.
Trong quá trình đó, ông mong nhận được sự quan tâm giúp đỡ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành Việt Nam.
Ông Miyata khẳng định tập đoàn luôn đồng hành với sự phát triển của Việt Nam.